Sau gần 2 tháng nằm bờ do liên tiếp những cơn bão trên Biển Đông.
Thì cuối cùng, ngư dân các tỉnh miền Trung nước ta đã có một chuyến biển thành công.
Nhiều tàu trở về mang thu nhập lên đến hàng trăm triệu đồng.
Trở về sau một tuần đi biển, những ngư dân này bắt tay ngay vào việc vận chuyển cá lên bờ để bán cho các thương lái.
Thông báo thì đi chuyến đầu tiên vừa vào đây thì được 4-5 tấn cá.
Lao động mấy người là được 7-8 triệu trong một tuần.
Kiếm được giờ trăm anh em chia khảo rồi cũng kiếm chia lao động đó là kiếm người được 4-5 triệu.
Niềm vui bởi chuyến biển thành công sau gần 2 tháng nằm bờ tránh bão không chỉ riêng của ngư dân.
Mà còn của cả các thương lái, doanh nghiệp thu mua hải sản.
Để giữ nguyên chất lượng, nhiều chủ vựa đã huy động tối đa nhân lực để đưa hải sản đi tiêu thụ chế biến.
Tàu mới ra một tuần vô.
Mà mỗi tàu đó là được từ 1 đến 3 tấn.
Cá bò, cá xuất khẩu không chứ không có cá nội địa, không có cá chợ.
Giá cả rất là hợp lý.
Cá bò là hiện tại là tụi tôi thu là 75.000.
Theo kinh nghiệm của ngư dân, cứ sau những ngày mưa bão thì hải sản xuất hiện nhiều.
Việc đánh bắt cũng hiệu quả hơn.
Sau chuyến này thì anh em nghỉ ngơi khoảng 4-5 hôm thì anh em lại lấy.
lại lấy hải sản
Vươn khơi thì ra rồi lại đánh bắt tiếp.
Tức là nếu như không bão gió gì thì anh em lại đi làm hoạt động ở cái ngư trường truyền thống của Việt Nam mình.
Giờ rồi là ở nhà là bão gió lũ lụt nhiều quá.
Nên ở nhà là tháng rưỡi rồi.
Nên bây giờ mới ra khơi đánh bắt đâu cũng được trăm vài trăm triệu chứ đây.
Nên về cũng êm gió bắt đầu ra khơi lại.
Nhiều tàu thuyền trúng lộc biển sau thời gian dài nghỉ bão.
Đang là động lực vươn khơi của ngư dân miền Trung.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, nhiều tàu thuyền đang tất bật chuẩn bị cho chuyến biển tiếp theo.